Các quận huyện thuộc thành phố Hà Nội đang tích cực thực hiện tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Vừa phải hoàn thành kế hoạch, vừa đảm bảo an toàn tiêm chủng cùng với quy định phòng chống dịch.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thành phố đã hoàn thành tiêm 50.054 mũi vaccine phòng COVID-19 trong ngày 3 tháng.
Như vậy, cộng dồn đợt 6 và đợt 7, thành phố đã tiêm được 660.436 mũi.
Đến nay, nhiều quận huyện thị xã đã hoàn thành đợt tiêm này.
Theo Sở Y tế Hà Nội, khả năng tiếp nhận tối đa của thành phố trong cùng một thời điểm khoảng 1,3 triệu liều vaccine.
Theo đúng quy cách đóng gói của vaccine AstraZeneca.
Do đó, sở phải tính toán năng lực tiếp nhận tương ứng với các chủng loại vaccine khác nhau.
Bao gồm cả những vaccine đòi hỏi điều kiện bảo quản phức tạp như là Pfizer.
Lên phương án vận chuyển, phân phối vaccine cho các điểm tiêm đảm bảo an toàn, chất lượng, kịp thời.